Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, thời tiết phía Đông Bắc Bộ sẽ có nắng gián đoạn vào ban ngày.
Nhiệt độ giảm khoảng 2 ba độ so với ngày hôm nay và cao nhất là 24 27 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó vào khoảng chiều mai, một khối không khí lạnh sẽ di chuyển xuống.
Và ảnh hưởng đến khu vực phía đông bắc của Bắc Bộ trước.
Sau đó ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ.
Trời sẽ chuyển rét từ đêm 30 tháng 11, nhiệt độ trong 2 ngày đầu tháng 12 sẽ không quá mức là 22 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai vẫn có thời tiết tốt, không mưa, ngày có nắng ấm.
Với nhiệt độ cao nhất 26 hai mươi chín độ.
Sau đó, sang ngày mùng 1, mùng 2 tháng 12, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Trên khu vực trời sẽ có mưa và chuyển rét với nhiệt độ không quá mức là 24 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày mai trời vẫn có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất 26 hai mươi chín độ, nhưng từ chiều tối ngày mai trở đi.
Do tác động của không khí lạnh và gió đông nên tại khu vực sẽ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to, đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở, ngập úng.
Sang 2 ngày đầu tháng 12, thời tiết khu vực sẽ chuyển lạnh với nhiệt độ phổ biến dưới 25 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết ngày mai ít thay đổi.
Ngày nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ chiều tối 30 tháng 11 đến ngày mùng 3 tháng 12, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định.
Sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, nhiệt độ cũng giảm.
Khoảng 3 độ trong ngày mùng 1, mùng 2 tháng 12.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày mai phổ biến có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất là 26 hai mươi chín độ.
Sau đó từ ngày mùng 1 trở đi, mưa sẽ có xuống tăng hơn, khả năng có mưa vừa đến mưa to.
Nhiệt độ trong 2 ngày đầu tháng sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Các tỉnh Nam Bộ ngày mai trời nắng, chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Sang 2 ngày đầu tháng 12, mưa sẽ tăng cường ở trên khu vực này.
Xuất hiện mưa vừa mưa to, nhiệt độ.
Không có nhiều biến động và không quá mức là 33 độ.